Thưa quý vị, thực hiện các công văn kế hoạch của Tiểu ban Điều lệ Đảng Đại hội 14.
Ban chấp hành Đảng bộ thành phố Đà Nẵng đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác xây dựng Đảng 5 năm.
Từ năm 2021 đến năm 2025 và 15 năm thực hiện điều lệ Đảng từ năm 2011 đến năm 2025.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Trưởng tiểu ban điều lệ Đảng Đại hội 14 phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Hiện, thành phố Đà Nẵng đang khó khăn trong phấn đấu thực hiện chỉ tiêu, mục tiêu.
Nhiệm vụ của nghị quyết Đại hội Đảng bộ lần thứ 22, đồng chí Trương Thị Mai đề nghị.
Thành phố cần tập trung đánh giá lại các nguyên nhân trong báo cáo chính trị đại hội sắp tới.
Đồng chí mong rằng Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố sẽ tiếp tục giữ vững tinh thần đoàn kết.
Thống nhất, nỗ lực hoàn thành cao nhất các mục tiêu, nhiệm vụ đề ra của nhiệm kỳ.
Đánh giá cao công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị của thành phố trong giai đoạn từ năm 2021 đến 2025.
Đồng chí Trương Thị Mai nhấn mạnh, công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị trong sạch, vững mạnh.
Cần tiếp tục phân định mặt mạnh, mặt hạn chế, điểm đặc thù của địa phương để có các giải pháp phù hợp.
Đồng chí yêu cầu thành phố khắc phục tốt hơn nữa tình trạng suy thoái trong hàng ngũ cán bộ, đảng viên.
Một số biểu hiện cần chấn chỉnh như nói một đường làm một nẻo, nói rất hay nhưng làm thì đối phó, dè chừng.
Phê bình người khác thì giỏi, nhưng tự soi, tự sửa thì yếu.
Trong công tác cán bộ, đối với người đứng đầu, đồng chí yêu cầu phải luôn công tâm, khách quan.
Tạo được môi trường để người có đức, có tài hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Thưa quý vị, từ đầu năm cho đến nay, Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực tỉnh Ninh Bình.
Đã tích cực chỉ đạo các cấp ủy, tổ chức đảng thực hiện tốt các giải pháp phòng ngừa tham nhũng tiêu cực.
Qua đó, công tác kiểm tra giám sát của cấp ủy, tổ chức đảng và Ủy ban kiểm tra các cấp trong Đảng bộ tỉnh đã có chuyển biến tích cực.
Quý 1 năm 2024, Ủy ban kiểm tra các cấp của tỉnh Ninh Bình đã thi hành kỷ luật đối với 39 đảng viên.
Trong đó khiển trách 26, cảnh cáo 6, khai trừ 7 đảng viên.
Tổ chức 55 cuộc thanh tra kiểm tra, thu hồi về ngân sách nhà nước trên 700 triệu đồng.
Kiến nghị kiểm điểm 31 tập thể, 24 cá nhân.
Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực tỉnh Ninh Bình tiếp tục theo dõi.
Chỉ đạo vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ xảy ra tại Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới đường bộ 3502D Ninh Bình.
Thời gian tới, tỉnh sẽ tiếp tục thanh tra, kiểm tra, giám sát tập trung vào lĩnh vực dễ phát sinh tham nhũng, tiêu cực.
Xử lý nghiêm cán bộ đảng viên suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Và thực hiện tốt việc tiếp dân, giải quyết khiếu nại.